Núp bóng trong phân xưởng chế biến thép, công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường Dung Quất đã sản xuất hàng nghìn lít dầu đeo giả và bán ra thị trường, thu lợi hàng tỷ đồng.
Sau thời gian theo dõi, Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã triệt xóa đường dây làm dầu đeo giả liên tỉnh này.
Hàng ngày, tại phân xưởng trụ sở của công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường Dung Quất thuộc thôn Trung An, xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn.
Do đối tượng Nguyễn Minh Hiệp, 70 tuổi, ở quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội làm giám đốc, được ngụy trang với hàng chục công nhân gia công thép.
Đến khi công an huyện Bình Sơn bất ngờ khám xét mới phát hiện phía trong phân xưởng là cơ sở sản xuất dầu DO giả.
ngày hai mươi hai tháng chín công an huyện bình sơn đã bắt đối tượng nguyễn minh hiệp bảy mươi tuổi ở quận nam từ liêm thành phố hà nội làm giám đốc
Giả, Bùi Đình Trương, giám đốc công ty vận tải Đình Trương cùng các đối tượng nằm trong đường dây phân phối tiêu thụ dầu giả liên tỉnh.
Các đối tượng khai nhận từ năm 2018 đến nay, mua bán vận chuyển hơn 100 chuyến dầu giả với số lượng trên 300.000 lít dầu, thu lợi nhiều tỷ đồng.
Theo điều tra ban đầu, công ty vận tải Đình Trương là đơn vị ký kết hợp đồng vận chuyển với các đơn vị ở khu kinh tế Dung Quất.
Lợi dụng điều này, Bùi Đình Trương chỉ đạo nhân viên tháo kẹp chì rút bớt dầu trên các xe bồn nhận dầu dioi và pha trộn dầu giả và dầu dioi theo tỷ lệ 1 trên 10.
Sau đó chờ bán cho các cửa hàng xăng dầu tại Quảng Ngãi, Cần Thơ và một số tỉnh lân cận.
Và bắt hiện tại là được 8 đối tượng, trong đó có giám đốc, kế toán và kỹ sư chuyên.
Sản xuất xăng dầu và một số đối tượng là tham gia sản xuất xăng dầu giả.
Cũng theo các đối tượng khai nhận, hàng ngày các đối tượng thu mua nhất thải từ nguồn phế liệu và một số hóa chất đưa về phân xưởng pha chế dầu giả để bán ra thị trường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tiếp tục điều tra mở rộng những cửa hàng xăng dầu trên cả nước đã mua lại dầu giả của Bùi Đình Trương và Nguyễn Minh Hiệp.